Quý vị đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết của truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị, trong ngày hôm nay, cùng với quá trình mạnh lên của rãnh áp thấp.
Gió mùa Tây Nam ở phía Nam cũng hoạt động mạnh theo, vì thế cả Nam Bộ sẽ có mưa cả ngày.
Khu vực miền Tây sẽ là vùng có mưa vừa đến mưa to, trong khi đó ở khu vực miền Đông mưa ít hơn.
Mưa rông lượng khá chủ yếu tập trung ở khu vực Tây Ninh, Bình Dương và thành phố Hồ Chí Minh.
Ở Tây Nguyên, mưa rông được dự báo chủ yếu tập trung ở khu vực phía Nam.
Do trời nhiều mây và có mưa cả ngày nên nhiệt độ cao nhất trong ngày hôm nay ở khu vực Nam Bộ không quá cao.
Chỉ giao động trong khoảng từ 29 cho đến 32 độ.
Còn ở các tỉnh Đắk Lắk, Đắk Nông và Lâm Đồng, nhiệt độ là từ 27 đến 29 độ.
Khu vực Kon Tum và Gia Lai nhiệt độ nhỉnh hơn nhưng cũng không vượt quá 32 độ.
Không chỉ ảnh hưởng tới Nam Bộ và Tây Nguyên, rãnh mây rông ở phía Nam cũng tác động đến khu vực từ Phú Yên trở vào đến Bình Thuận.
Trong ngày hôm nay trời nhiều mây, về chiều tối và đêm cũng có mưa rào và dông.
Ở mức rải rác đến nhiều nơi.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày giảm nhẹ, phổ biến trong khoảng từ 31 cho đến 33 độ.
Còn ở khu vực Bắc và Trung Trung Bộ trong ngày hôm nay phổ biến không có mưa.
Ngày trời nắng, nhiệt độ giao động trong khoảng từ 32 cho đến 34 độ.
Trở ra với các tỉnh thành phía Bắc, lúc này thì những cơn mưa gần như đã hết hẳn.
Trời chỉ còn duy trì trạng thái nhiều mây.
Hiện tượng sương mù và mù nhẹ cũng xuất hiện ở một số nơi vùng núi và trung du.
Cùng với đó là một mức nhiệt tương đối dễ chịu.
Giao động trong khoảng từ 21 cho đến 24 độ.
Dự báo trong ngày hôm nay, không khí lạnh tiếp tục yếu thêm, miền Bắc trời có nắng trở lại.
Tuy nhiên, thời gian xuất hiện nắng ở các khu vực là khác nhau.
Ở vùng núi và Trung Du nắng muộn, nhiệt độ không cao, dao động trong khoảng từ 28 cho đến 31 độ.
Còn ở vùng đồng bằng và thủ đô Hà Nội trời nắng sớm.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày hôm nay duy trì trong khoảng từ 32 cho đến 33 độ.
Trên biển, trong ngày hôm nay, thời tiết xấu tập trung chính ở khu vực phía nam của Biển Đông.
Vùng biển huyện đảo Trường Sa, vùng biển từ Bình Thuận đến Cà Mau.
Mưa rông nhiều nơi, gió Tây Nam mạnh ở mức cấp 5, sóng biển cao trên 2 mét, biển động.
Trong khi đó, ở khu vực phía bắc của Biển Đông, mưa vài nơi, gió đông bắc đến đông ở mức cấp 4.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.